Tiếp tục chương trình làm việc, kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14 đã nghe trình nhiều văn bản quan trọng.
Được người lao động, dư luận xã hội quan tâm và thảo luận ở tổ.
Tại phiên họp hôm qua, Quốc hội đã nghe tờ trình của Chính phủ về dự án Bộ luật Lao động sửa đổi.
Đáng chú ý, Chính phủ đưa ra hai phương án trình Quốc hội xem xét.
Trước đó, Quốc hội nghe tờ trình của Chính phủ về việc phân bổ dự phòng chung vốn ngân sách trung ương.
Trong nước còn lại và 10.000 tỷ đồng từ nguồn điều chỉnh giảm nguồn vốn dự kiến bố trí.
Cho các dự án quan trọng quốc gia.
Nhanh chóng ngăn chặn loài sâu nguy hiểm mới xuất hiện là nhan đề bài viết trên báo Nhân dân.
Cục Bảo vệ Thực vật, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết.
Mặc dù là loài sâu mới xuất hiện ở nước ta, song sâu keo mùa thu đã gây hại cục bộ.
Tại nhiều tỉnh, thành phố. Đáng lo ngại, loài sâu này có khả năng lây lan nhanh.
Nhưng chưa có thuốc phòng trừ đặc hiệu.
Để hạn chế thấp nhất thiệt hại, ngành nông nghiệp các địa phương cần chủ động khuyến cáo.
Hướng dẫn nông dân các biện pháp xử lý.
Khoảng 23 triệu thẻ nội địa do các ngân hàng trong nước phát hành sẽ phải hoàn tất.
Chuyển đổi sang thẻ chip trong vòng 6 tháng cuối năm 2020.
Ngân hàng đổi thẻ để chống trộm là nội dung chính bài viết trên báo Thanh Niên.
Việc chính thức phát hành thẻ chip nội địa được các ngân hàng xem là giải pháp.
Để Việt Nam thoát khỏi vùng trũng tội phạm thẻ quốc tế lộng hành trong thời gian gần đây.
Bởi trên thực tế, nhiều nhóm tội phạm nước ngoài đã thực hiện cài đặt các thiết bị trộm.
Thông tin tài khoản thẻ khách hàng và làm thẻ giả.
Tuy nhiên, có ý kiến chuyên gia cho rằng việc chuyển đổi số lượng lớn thẻ nội địa này.
Sẽ kéo theo chi phí tương đối lớn, không chỉ đối với ngân hàng mà cả người dùng.
Vì vậy, các ngân hàng có thể đánh giá liệu công nghệ thẻ có tiếp tục tồn tại.
Trong bao lâu nữa để khoản đầu tư này là cần thiết?
Mới đây, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn ra quyết định giao hạn ngạch giấy phép.
Khai thác thủy sản vùng khơi cho các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Theo đó sẽ chỉ có hơn 31.500 giấy phép cấp cho 28 tỉnh thành phố.
Đây cũng là nội dung bài viết lo lắng với hạn ngạch khai thác xa bờ trên báo Tuổi Trẻ.
Đây được coi là một chủ trương đúng đắn nhằm bảo vệ nguồn lợi thủy hải sản vùng biển khơi.
Tuy nhiên, quy định mới này sẽ khiến lượng tàu khai thác thủy sản vùng khơi.
Của các tỉnh giảm mạnh.
Điều đó cũng đồng nghĩa với việc sẽ có rất nhiều tàu cá của các ngư dân.
Không được đánh bắt tại các vùng khơi như trước đây.
Còn trên báo Sài Gòn Giải Phóng số ra hôm nay đăng tải nội dung đáng chú ý.
Kích hoạt nguồn cung ứng thực phẩm sạch.
Nhóm sản phẩm nông thủy hải sản, thực phẩm chế biến là nhóm hàng có nhu cầu tiêu dùng lớn.
Nhưng rất nhạy cảm do yếu tố thời vụ, có đặc tính khó bảo quản.
Và đòi hỏi yếu tố an toàn vệ sinh thực phẩm cao.
Thắt chặt chất lượng hàng hóa đầu vào là tiêu chuẩn đầu tiên.
Được các hệ thống phân phối, bán lẻ chú trọng.
Vì vậy, chuẩn hóa quy trình nuôi trồng nông thủy hải sản là rất cấp thiết.
Trên báo Lao động số ra hôm nay nêu vấn đề Hà Nội tăng 20 chuyến BRT mỗi ngày.
Lại là cơn ác mộng giờ cao điểm.
Việc Hà Nội dự kiến tăng tần suất các chuyến BRT thêm 20 chuyến.
Vào các giờ cao điểm đang gây nhiều ý kiến trái chiều.
Trong đó có những băn khoăn của các chuyên gia giao thông về việc tăng tần suất.
Xe buýt BRT vào khung giờ cao điểm sáng chiều.
Có thể gây phức tạp thêm tình hình giao thông.
Thành phố, đặc biệt có thể gây ùn tắc kéo dài tuyến đường Lê Văn Lương.
Vốn đã quá tải lâu nay.
Đưa vaccine mới vào tiêm chủng mở rộng có đáp ứng yêu cầu.
Là nội dung bài viết trên báo Hà Nội Mới.
Để trẻ có thêm cơ hội phòng bệnh, Bộ Y tế vừa đưa thêm vaccine mới 5 trong 1.
Combify vào chương trình tiêm chủng mở rộng, tiêm miễn phí cho trẻ.
Cùng các vaccine hiện có, việc đưa vaccine mới vào chương trình tiêm chủng mở rộng.
Liệu có bảo đảm an toàn, đáp ứng đủ nhu cầu của người dân?
Là vấn đề được đặc biệt quan tâm.
Bởi trên thực tế vẫn có một bộ phận người dân đã đưa con đi tiêm dịch vụ.
Không, thậm chí không tiêm phòng.
Những thông tin trên đã kết thúc chương trình điểm báo của Truyền hình Nhân dân.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.